các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đang quay như chong chóng vì số ca mắc COVID-19 tăng mạnh. Được biết, ngay từ ngày 7 tháng 2 đi làm trở lại, doanh nghiệp đã cho xét nghiệm, test nhanh toàn bộ nhân viên, qua đó phát hiện 15 trường hợp F0.
Lập tức, các công nhân đều cho nghỉ hoặc làm việc tại nhà đối với bộ phận kinh doanh văn phòng.
Bà Phương cho biết, thời điểm này toàn bộ khối kinh doanh đã dương tính với covid mười chín, bộ phận này được phép làm việc trực tuyến.
Lo lắng nhất là bộ phận sản xuất vì không thể làm việc trực tuyến. Tình trạng này kéo dài thêm thì rất khó xoay sở, bà Phương nhận định.
Lãnh đạo một doanh nghiệp cơ khí tại huyện Đan Phượng lo ngại đứt gãy sản xuất do nhiều công nhân là F0 F1.
Đào tạo một công nhân lành nghề cần thời gian, nên việc tuyển mới lao động để làm việc được ngay là không thể.
Đã thích ứng linh hoạt, an toàn thì Hà Nội nên nghiên cứu chính sách cho F khỏe mạnh, F1 được phép đi làm tại các khu sản xuất riêng biệt.
Thực hiện ba tại chỗ, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch, vừa giúp doanh nghiệp duy trì được các đơn hàng sản xuất đầu năm.
Lãnh đạo doanh nghiệp này kiến nghị.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện thành phố Hà Nội đang chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Các lực lượng chức năng và người dân đang nỗ lực để kiểm soát dịch bệnh, đặc biệt tại các khu vực có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tập trung đông người như các khu công nghiệp, cụ công nghiệp, các làng nghề.
Hiện nay các doanh nghiệp sản xuất đang chủ động phương án phòng chống dịch theo điều kiện sản xuất của đơn vị dựa trên các quy định phòng chống dịch.
Thời điểm này, việc xác định F1 đã thay đổi so với thời điểm trước đây, không phải cứ làm gần nhau là bị xác định là F1.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa có văn bản gửi Liên đoàn Lao động các tỉnh, thành phố, công đoàn các ngành trung ương và tương đương.
Công đoàn Tổng công ty trực thuộc về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng ngừa, giải quyết tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể.
Thống kê cho thấy, từ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay.
Trên cả nước đã xảy ra 28 cuộc tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể.
Tính chất, quy mô các cuộc ngừng việc tập thể này chủ yếu xoay quanh yêu cầu tăng lương cơ bản, tăng chế độ hỗ trợ độc hại.
Phụ cấp thâm niên, hỗ trợ người lao động mắc covid mười chín.
Để phòng ngừa các cuộc tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, đảm bảo quyền lợi của người lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu các cấp công đoàn cơ sở tăng cường tuyên truyền.
Tư vấn tới người lao động và người sử dụng lao động về việc đồng hành, chia sẻ khó khăn.
Trong đó lấy quan tâm, chăm lo việc làm, đời sống thu nhập của người lao động làm động lực ổn định doanh nghiệp.
Ngược lại, phát triển doanh nghiệp là cơ sở để tạo việc làm, thu nhập và nâng cao đời sống của người lao động.
Bên cạnh đó, công đoàn các cấp được yêu cầu tăng cường phối hợp, đối thoại với các hiệp hội người sử dụng lao động.
Tại địa phương, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế để nắm tình hình các doanh nghiệp.
Và nâng cao hiệu quả các hoạt động hỗ trợ công đoàn cơ sở.
Doanh nghiệp xây dựng quan hệ lao động, phòng ngừa, hạn chế thấp nhất tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể và đình công.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng yêu cầu Liên đoàn Lao động các địa phương phối hợp với ban quản lý các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu kinh tế giả soát, lập danh sách các doanh nghiệp có nguy cơ phá sản, giải thể, có chủ bỏ trốn, nợ lương.
Không có khả năng trả thưởng, có nguy cơ xảy ra tranh chấp lao động để có phương án ngăn chặn, hỗ trợ, giải quyết kịp thời.
Giảm thiểu tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, đình công tự phát.
Kính thưa quý vị, có thể nói chưa giai đoạn nào mà doanh nghiệp sản xuất, chế biến và xuất khẩu nông sản trái cây lại gặp khó khăn như bây giờ.
Ngoài khốn đốn vì Covid-19, nay hàng hóa ứ đọng do tắc biên tại các cửa khẩu xuất sang Trung Quốc.
Vài tháng gần đây, hầu hết doanh nghiệp còn thêm kiệt quệ vì giá xăng tăng liên tiếp và chưa có dấu hiệu dừng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Rồng Đỏ tp hcm.
Chuyên xuất khẩu các sản phẩm trái cây như thanh long, dừa, chanh leo, xoài, mít sang thị trường Mỹ, Úc, châu Âu, Trung Đông theo đường hàng không và đường biển.
Ông Mai Xuân Thìn, Tổng Giám đốc chia sẻ, giá sản phẩm xuất khẩu qua đường hàng không sang các thị trường nêu trên trung bình đạt 11,5 đô la một kg.
Trong đó, giá sản phẩm là 2,5 đến 3 đô la một kg, còn 8,5 đến 9 đô la là chi phí vận chuyển cho 1 kg trái cây.
Như vậy, chi phí vận chuyển chiếm tới 70.
Và mỗi khi chi phí vận chuyển tăng thì giá trái cây xuất khẩu cũng tăng theo.
Cơ hội chinh phục thị trường xuất khẩu có thể khó hơn vì giảm tính cạnh tranh.
Chi phí vận chuyển qua đường biển và đường bộ cũng đắt đỏ không kém.
Và đáng nói là thời gian gần đây lại tăng rất cao do giá xăng cao.
Không chỉ giá xăng gây áp lực mà chi phí logistics tăng cao cũng trực tiếp tấn công các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây, nông sản.
Ngoài ra, vấn đề thiếu container rỗng, tình hình giải phóng hàng ở một số nước nhập khẩu chậm.
Làm ảnh hưởng đến kế hoạch nhập hàng của khách.
Một số nước dịch COVID-19 tăng mạnh nên họ tạm ngưng nhập hàng.
Chi phí kho bãi ở cảng tăng.
Điều này làm cho trái cây của Việt Nam vốn đang lao đao bởi dịch bệnh, nay càng thêm khó khăn.
Trước thực trạng doanh nghiệp xuất khẩu nông sản khó sống nếu giá xăng dầu không được giảm nhiệt.
Nhiều chuyên gia cho rằng đã đến lúc chính phủ cần có chính sách hỗ trợ về vận chuyển với sản phẩm nông nghiệp.
Như hỗ trợ xăng dầu cho hàng không hay vận tải hành khách.
Bởi xuất khẩu nông sản vốn được coi là thế mạnh của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Mang lại giá trị lớn cho nền kinh tế.
Một trong những biện pháp được chuyên gia nhắc đến nhiều nhất là kiềm chế giá xăng dầu.
Các chuyên gia phân tích, trong bối cảnh cộng đồng doanh nghiệp đang nỗ lực hồi phục sản xuất kinh doanh.
Thì việc phải tốn chi phí cho các loại thuế, phí trong giá xăng dầu là chưa hợp lý.
Khi chưa trả xăng dầu về với thị trường, trong lúc giá xăng thế giới liên tục tăng cao.
và các công cụ bình ổn giá khác đã hết dư địa, giảm thuế là phương án cần thiết để hạ nhiệt giá xăng.
Mặt khác, do giá xăng dầu đang chịu gánh nặng rất lớn từ hàng loạt chi phí như thuế, phí, lợi nhuận định mức.
Nên việc giảm thuế cũng cần được xem xét, ngay cả khi giá xăng dầu thế giới không tăng cao.